Thưa quý vị khán giả, cầu lông là bộ môn thể thao được rất nhiều người yêu thích vì vừa có thể giải trí lại còn tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt tích cực thì cầu lông cũng có thể đem lại chấn thương cho người tập.
Vậy những chấn thương khi chơi cầu lông có thể gặp phải là gì?
Ngay sau đây là giải đáp của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, thưa bác sĩ, như chúng ta có thể biết là những chấn thương nghiêm trọng có thể xảy ra khi mà chúng ta chơi các bộ môn thể thao.
Vậy những chấn thương nào có thể gặp phải khi chúng ta chơi cầu lông thưa bác sĩ?
Về cái đặc điểm của cái bộ môn cầu lông này, khi các bạn đánh một trái cầu qua bên sân bên kia thì chúng ta sẽ sử dụng cái gì?
Chúng ta sẽ sử dụng ba cái vị trí của cái cánh tay.
Đó là cái hệ thống cơ khớp vai. Cái thứ hai là cơ cẳng tay và cái thứ ba là cái cổ tay.
Cả ba cái vị trí này đều tham gia vào cái động tác các bạn có thể là đánh cầu, lốp hoặc là đập hoặc là bỏ nhỏ.
Vì vậy mà các chấn thương có thể xảy ra nó đặc thù ở ba cái vị trí đó luôn.
Đó là cái khớp vai, khớp khuỷu và cái vùng cổ tay.
Về cái kỹ thuật di chuyển thì chúng ta có cái bộ phận chi dưới. Thì.
Các bạn thấy về cái đặc điểm của bộ môn cầu lông là chúng ta phải di chuyển bốn góc trước và sau.
Và tất cả sau cái động tác di chuyển tới cái trái cầu thì chúng ta phải làm một động tác trở ngược lại vị trí trung tâm.
Và như vậy là các bước chạy của các bạn là không theo quán tính.
Mà chúng ta khi các bước chạy của các bạn nó tới điểm đó là nó phải.
Dừng.
Dừng đột ngột và nó phải trở lui.
Và như vậy thì các bạn thấy với một cái đòi hỏi về cái sự di chuyển tới lui, tới lui, trước sau thì các bạn sẽ thấy là các vị trí mà nó đòi hỏi cũng như là cái tác động của lực nhiều nhất đó là cái vùng lưng, hay còn gọi là các cơ vùng core, vùng trung tâm.
Cái thứ hai là khớp gối và cái thứ ba là cái khớp cổ chân.
vâng vậy làm thế nào để tránh được những chất lượng
Chấn thương khi chơi cầu lông ạ?
Qua cái đặc thù của cái môn cầu lông thì các bạn làm sao làm các bạn phải đảm bảo được cái kỹ thuật của bộ môn cầu lông.
Kỹ thuật thì gồm có kỹ thuật đánh banh và cái thứ hai là kỹ thuật di chuyển.
Cái điều kiện thứ hai đó là cái thể lực của các bạn.
Thể lực ở đây chúng ta không nói đơn thuần là chúng ta có thể là đánh hết cái trận đấu.
Mà không bị bỏ cuộc giữa chừng.
Do là sức khỏe yếu hay như thế nào.
Mà bên cạnh đó chúng ta phải đảm bảo là từ đầu trận đấu cho tới cuối trận đấu, thể lực của chúng ta, sức khỏe của chúng ta nó phải được duy trì ở mức độ như vậy.
Tại vì nếu mà sau khoảng giữa trận đấu mà thể lực của các bạn bị yếu đi thì chắc chắn lúc đó các bạn sẽ bị đối phương áp đảo.
Thì chắc chắn chúng ta sẽ rất là dễ dàng bị thua.
Và cái thể lực ở đây tôi nói không phải là chúng ta đảm bảo là.
Đi hết cái trận đấu mà chúng ta phải đảm bảo là sức cơ, hệ hô hấp, hệ tim mạch và cấu trúc khớp của chúng ta chịu đựng được cái thời lượng của cuộc thi đấu đó.
Và phải duy trì được cái sức khỏe ổn định từ đầu cho tới cuối trận đấu.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo